Rừng thông phòng hộ cảnh quan quốc lộ 14 đoạn qua huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đã hơn 30 năm tuổi với diện tích ban đầu hơn 400 hectare.
Ngoài chức năng phòng hộ, rừng thông này còn tạo ra cảnh quan cho cả đoạn đường dài hơn 40 km.
Dọc theo quốc lộ 14 từ huyện Đắk Song đến thị xã Gia Nghĩa.
Xong, trong thời gian qua, do những bất cập trong công tác quản lý nên đã có hàng chục hecta rừng phòng hộ.
Bị người dân địa phương chặt phá, lấn chiếm trái phép để xây dựng nhà ở, trồng cây công nghiệp.
Theo kết quả kiểm tra đã có gần 70 ha rừng đất rừng bị phá lấn chiếm và 20 ha đất không có rừng.
Bị lấn chiếm để xây dựng nhà ở, lều quán, trồng cây nông nghiệp trái phép.
Rừng thông phòng hộ bị tàn phá hàng loạt, đốt cháy tràn lan ngay giữa ban ngày. Thì cũng thấy cũng đi kiểm tra rồi vậy rồi cũng vậy thôi. Đi xong về thôi, đúng không? À, ừ. Rừng vẫn Rồi, thì rừng thì đấy, mấy cũng thấy rừng.
Tiếp tục cứ ngã ngang như vậy đấy. Rồi là thông thì không phải chết một hai cây, ví dụ người ta làm nhà mà một hai cây thông ở ngoài đường.
Mà kề nhà người ta là người ta muốn phá thì cái chuyện đó tôi không nói, tôi không tức.
Còn cái này cứ chết hàng loạt như vậy thì coi như là cứ rải đâu thì coi như là.
chứ cái thông tôi nói thật từ hồi sống từ năm chứng là giờ cái thông không bao giờ chết đâu

để bảo vệ dừng thông phòng hộ cảnh quan quốc lộ mười bốn huyện đắc xong đã nhiều lần tụi mình
Để bảo vệ rừng thông phòng hộ cảnh quan quốc lộ 14, huyện Đắk Song đã nhiều lần tổ chức cưỡng chế giải tỏa nhà, đất của các hộ dân lấn chiếm trái phép.
Giao cho hạt kiểm lâm huyện quản lý, trồng lại rừng nhằm bảo vệ và tái phục hồi rừng phòng hộ cảnh quan quốc lộ 14. Cháy
Việc vi phạm trên rừng cảnh quan quốc lộ 14 đã diễn ra trong một thời gian rất dài.
Cũng phải nói rằng là ngay từ ban đầu là giao cho hai công ty lâm nghiệp nhà nước.
Thì trong quá trình quản lý bảo vệ cũng có sự lỏng lẻo, thực tế mà nói như thế.
Và trong cả một thời gian dài thì cũng có cái sự là chỉ đạo và quản lý của các cấp cũng lỏng lẻo.
Nên dẫn đến cái tình trạng là người dân phá rừng thông nhiều.
Bên cạnh đó thì cái hành vi vi phạm của người dân ngày một tinh vi hơn.
Mà lực lượng chức năng.
Cụ thể như là hạt kiểm lâm thì là lực lượng là cũng tương đối mỏng.
Để mà phát hiện ra được cái hành vi của người dân ngày càng tinh vi thì nó cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông về việc tăng cường các biện pháp quản lý bảo vệ rừng thông.
Huyện Đắk Song đã nhiều lần họp bàn giải pháp, triển khai các biện pháp mạnh.
Với quyết tâm ngăn chặn có hiệu quả tình trạng phá hoại rừng thông phòng hộ.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện đã tổ chức những cuộc họp, nhiều cuộc họp.
Trong đó bàn nhiều cái biện pháp, cái giải pháp để bảo vệ cái rừng rừng nói chung và rừng cảnh quan quốc lộ 14.
Đó là tập trung chỉ đạo một cách quyết liệt để bảo vệ cái số rừng thông còn lại.
Bằng mọi cái giải pháp, cái biện pháp chỉ đạo các cái cơ quan, các cái tổ chức trong hệ thống chính trị.
Và các lực lượng hỗ trợ để bảo vệ nhằm duy trì tốt cái vấn đề gọi là.
Thực hiện cái chỉ thị 11 của Tỉnh ủy về như vậy là bảo vệ và quản lý và bảo vệ rừng thì cái giải pháp của huyện ủy là phải nói là kiên quyết xử lý những cái trường hợp cán bộ đảng viên mà có cái hành vi lấn chiếm bảo vệ rừng hoặc là phá rừng.
Với những biện pháp cứng rắn đã và đang được triển khai, huyện Đắk Song quyết tâm sẽ ngăn chặn hiệu quả tình trạng phá hoại.
dừng thông phòng hộ cảnh quán quốc lộ mười bốn đi qua địa bàn